Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có bài phát biểu tại Singapore Lecture 38 do Viện Yusof Ishak nghiên cứu Đông Nam Á tổ chức.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo đầu tiên của Việt Nam tham dự và phát biểu tại Singapore Lecture.
Bài phát biểu của Chủ tịch nước Trần Đại Quang mang chủ đề Đoàn kết chung sức hành động cùng phát triển bền vững.
Đây là bài phát biểu thứ 38 của lãnh đạo cấp cao các nước tại Viện Nghiên cứu IC.
Bài phát biểu của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thu hút sự quan tâm của khoảng 550 đại biểu, trong đó có nhiều lãnh đạo quan chức chính phủ Singapore.
Mở đầu bài phát biểu đánh giá về tình hình khu vực, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ, châu Á Thái Bình Dương trong đó có Đông Nam Á.
Tiếp tục là một trung tâm phát triển năng động, có vị trí địa lý, chiến lược kinh tế, chính trị ngày càng quan trọng trên thế giới.
Chủ tịch nước cho rằng con đường duy nhất để biến ước vọng trở thành hiện thực là tất cả các quốc gia phải đoàn kết.
Chung tay hành động, tăng cường hợp tác trên cơ sở luật pháp quốc tế, bình đẳng, cùng có lợi.

Trong việc duy trì hòa bình, ổn định, thúc đẩy hợp tác, vững vàng trước những khó khăn, thách thức, ASEAN cần đẩy mạnh thực hiện bốn nội dung then chốt, đó là tăng cường gắn kết về chính.